Mở đầu sẽ là thông tin vừa được cập nhật về hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế cho biết.
Các F0 điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Thay vì 10 ngày như trước và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, đối với F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà.
Sẽ được dỡ bỏ cách ly, điều trị tại nhà khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế hoặc người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp.
Hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Đối với F0 điều trị tại cơ sở thu dung, điều trị ít nhất 5 ngày, giảm các triệu chứng lâm sàng, hết sốt, không dùng thuốc hạ sốt.
Trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên và có kết quả test PCR âm tính hoặc nồng độ virus thấp.
Hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện.
Ngược lại sẽ phải tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Không nhất thiết phải làm lại xét nghiệm.
Sau khi ra viện, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào thì báo ngay cho y tế và xử trí kịp thời, tuân thủ thông điệp 5K.
Đối với F có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo, cách ly điều trị tại cơ sở cách ly điều trị ít nhất 5 ngày.
Sau khi đỡ, giảm nhiều triệu chứng lâm sàng của COVID-19 và hết sốt từ 3 ngày trở lên.
Và test PCR âm tính hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện hoặc chuyển.
Sang cơ sở khoa khác điều trị bệnh kèm theo hoặc bệnh nền nếu cần để tiếp tục điều trị và theo dõi.
Nếu xét nghiệm PCR dương tính hoặc test nhanh còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với F0 điều trị tại các đơn vị hồi sức tích cực khỏi COVID-19 trong tình trạng nặng, nguy kịch do bệnh lý khác.
Đã cách ly, điều trị covid mười chín tối thiểu 14 ngày.
Và kết quả xét nghiệm bằng PCR âm tính hoặc nồng độ virus thấp được xác định đủ tiêu chuẩn khỏi COVID-19.
Được chuyển sang cơ sở hồi sức tích cực khác hoặc khoa điều trị phù hợp để tiếp tục chăm sóc điều trị.
Văn phòng Chính phủ vừa có công điện gửi Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ, Thủ trưởng cơ quan thuộc Chính phủ.
Chủ tịch UBND tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chuẩn bị chu đáo và đảm bảo điều kiện cần thiết.
Phục vụ nhân dân đón Tết và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao.
Tập trung chỉ đạo thực hiện tốt, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Tại chỉ thị số 11 ngày 8 tháng 12 năm 2021 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về việc tổ chức Tết Nhâm Dần 2022 và chỉ thị số 35 ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Trong đó chú trọng một số nội dung trọng tâm như sau.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19, các địa phương không được tự đặt ra yêu cầu quy định về phòng chống dịch.
Trái với quy định của Trung ương và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Yêu cầu các cơ sở y tế thực hiện nghiêm chế độ trực Tết, đảm bảo đầy đủ thuốc, sinh phẩm, trang thiết bị.
Và lực lượng cán bộ nhân viên y tế sẵn sàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và khám chữa bệnh cho người dân trong dịp Tết.
Tập trung chỉ đạo chăm lo đời sống, bảo đảm mọi người dân, mọi gia đình đều được vui xuân đón Tết.
Thực hiện tốt các chính sách người có công, bảo trợ xã hội, bảo đảm an sinh xã hội.
Chăm lo các đối tượng chính sách, người có hoàn cảnh khó khăn đúng đối tượng, chế độ quy định.
Quản lý chặt chẽ các hoạt động vận tải, nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải.
Đáp ứng đầy đủ kịp thời nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp Tết.
Chú trọng phối hợp chặt chẽ giữa các địa phương trong việc đưa đón, tạo thuận lợi cho người dân đi lại.
Cho công nhân, người lao động về quê ăn Tết và quay trở lại nơi làm việc.
Không được ngăn sông cấm chợ và đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Tổ chức tốt các hoạt động văn hóa thể dục thể thao mừng xuân, đảm bảo thiết thực, hiệu quả, an toàn, tiết kiệm, lành mạnh.
Phù hợp với truyền thống văn hóa và thuần phong mỹ tục tập quán tốt đẹp của dân tộc.
Gắn với thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Chú trọng bảo đảm quốc phòng, an ninh trật tự, an toàn xã hội trong dịp Tết.
Thực hiện nghiêm chế độ trực chỉ huy, trực sẵn sàng chiến đấu, phối hợp chủ động nắm chắc tình hình cơ sở.
Nhất là các tuyến biên giới và tại các địa bàn trọng điểm.
Kịp thời có phương án xử lý hiệu quả các tình huống phát sinh, không để bị động bất ngờ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, địa bàn trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng.
Tăng cường phòng chống cháy nổ, tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Cơ quan khí tượng thủy văn tập trung làm tốt công tác dự báo thời tiết, khí tượng thủy văn.
Để góp phần tạo thuận lợi cho người dân vui xuân đón Tết và phục vụ các hoạt động sản xuất kinh doanh sau Tết.
Yêu cầu các cấp các ngành, các địa phương, cơ quan, đơn vị thực hiện nghiêm chế độ trực Tết.
Và các chế độ thông tin báo cáo trong dịp nghỉ Tết, xử lý kịp thời các công việc tình huống phát sinh.
Không để ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân và các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương triển khai thực hiện nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần tập trung cao, quyết liệt, hiệu quả.
Tin an ninh trật tự.
Tại Bình Định, vào lúc 15 h 30 chiều ngày hôm qua, trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Mỹ Phong, huyện Phù Mỹ.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông, rất may không xảy ra thương vong.
Thời điểm trên, chiếc ô tô 4 chỗ biển số 79A 36907 do tài xế Lê Hân ở huyện Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa điều khiển.
Chạy hướng Bắc Nam. Trong lúc đang lưu thông về quê để ăn Tết, bất ngờ ô tô đã đâm vào giải phân cách.
Làm gãy trụ biển báo, bánh xe văng ra đường, xe lộn nhiều vòng và lật nhào phía bên kia đường.
Cú đâm mạnh làm đầu xe bị nát và xảy ra cháy một vài bộ phận trên xe.
Nhưng rất may thời điểm đó khu vực này không có người qua lại cho nên không xảy ra thương vong.
Tài xế được người dân đưa ra khỏi xe an toàn. Theo trình bày của tài xế Hân, do buồn ngủ nên đã xảy ra sự việc trên.
Mời quý vị cùng đến với những số liệu về tình hình giao thông đáng chú ý.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là trong 2 ngày nghỉ 27 và 28 Tết, toàn quốc đã xảy ra 53 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 28 người chết, 27 người bị thương.
So với dịp này năm ngoái, số vụ tai nạn giao thông và số người thương vong đều giảm.
Các vụ tai nạn giao thông nêu trên đều xảy ra trên lĩnh vực đường bộ.
Các lĩnh vực đường sắt và đường thủy không xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Về kết quả thực hiện cao điểm tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm và đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, ở lĩnh vực đường bộ, lực lượng chức năng các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý hơn 7.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 8 tỷ đồng.
Trong số các trường hợp vi phạm nêu trên có 301 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Thưa quý vị, đối với mỗi người dân Việt Nam thì Tết là khoảng thời gian quý báu.
Mà mỗi người đều gác lại những bộn bề lo toan của cuộc sống để được sum họp bên gia đình, được hít thở không khí mùa xuân trong trẻo và ấm áp.
Thế nhưng đối với những chiến sĩ công an nhân dân, vì đặc thù nghề nghiệp mà họ chấp nhận hy sinh hạnh phúc đời thường ấy để giữ bình yên cho nhân dân.
Trong những ngày vừa qua, lực lượng công an Sơn La đã tăng cường cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở đảm bảo an ninh trật tự.
Gia quân thực hiện cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo cho nhân dân đón Tết trong bình yên về an ninh trật tự.
Tại các tuyến đường địa bàn trọng điểm, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã bố trí lực lượng hướng dẫn điều tiết và chỉ dẫn giao thông.
Phối kết hợp ra quân xử lý các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Thực hiện kế hoạch cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán năm 2022 do Bộ Công an và Công an tỉnh Sơn La phát động.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã tập trung lực lượng, phương tiện, các trang thiết bị nghiệp vụ.
Phục vụ công tác và sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Chúng tôi sẽ tập trung vào các khung giờ cao điểm, các tuyến đường thường xảy ra tai nạn giao thông.
Trong quá trình triển khai công tác, chúng tôi sẽ tập trung lực lượng làm tốt công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên các tuyến giao thông.
Tại địa bàn công an các huyện, thành phố, công an các đơn vị trên địa bàn tỉnh đã chỉ đạo.
Cắt cử cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở bám nắm địa bàn, phối hợp cùng lực lượng công an các xã.
Tuyên truyền vận động bà con nhân dân, tranh thủ người có uy tín trong các bản không sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông, không sử dụng pháo nổ.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm soát dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự.
Bản thân tôi được dân bản tín nhiệm là người có uy tín ở địa phương, phối hợp cùng với lực lượng công an xã, công an huyện.
Đến từng nhà dân để tuyên truyền vận động bà con chấp hành chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tết này bà con ở đây vui lắm, cái ma túy đã giảm nhiều rồi. Chúng tôi cảm ơn lực lượng công an nhiều lắm.
Để đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán này thì chúng tôi đã xây dựng cái kế hoạch và triển khai kế hoạch đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Trong đó chúng tôi tổ chức.
Tấn công trấn áp các loại tội phạm, rồi là kiểm soát không để bà con nhân dân sử dụng pháo nổ.
Rồi là tổ chức cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là công an xã xuống cơ sở cùng ăn cùng ở với người dân để nắm tình hình.
Đồng thời tuyên truyền vận động cho bà con vui xuân đón Tết an lành, không sử dụng pháo nổ, không sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đảm bảo cho nhân dân.
Đón Tết bình yên không chỉ là nhiệm vụ mà còn là niềm vinh dự của lực lượng công an trong toàn tỉnh, toàn lực lượng.
Những ngày Tết Nguyên đán, lực lượng công an vẫn sẽ tiếp tục thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự một cách chủ động, quyết liệt.
Đồng thời phát huy vai trò lá chắn thép trên tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19, giữ vững an ninh trật tự, đảm bảo bình yên cho người dân vui xuân đón Tết.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, trước diễn biến thông tin về việc nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn lọc hóa dầu Nghi Sơn đã cắt giảm công suất, dẫn đến việc giảm nguồn cung xăng dầu tại thị trường trong nước.
Trên thị trường đã xuất hiện tình trạng là một số đơn vị kinh doanh xăng dầu có dấu hiệu găm hàng.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm trong hoạt động kinh doanh xăng dầu và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu Tổng cục Quản lý Thị trường, Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường tăng cường công tác quản lý địa bàn.
Theo đó, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xây dựng phương án kế hoạch và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra giám sát chặt chẽ các đơn vị kinh doanh xăng dầu theo các loại hình trên địa bàn.
Để kịp thời phát hiện các hành vi găm hàng tạo khan hiếm nguồn cung xăng dầu.
Tiến hành xử lý nghiêm kịp thời mọi hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Áp dụng hình thức xử phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy chứng nhận điều kiện kinh doanh theo quy định.
Đồng thời giám sát chặt chẽ các cửa hàng xăng dầu đã bị tước quyền sử dụng giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Kịp thời kiến nghị các cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền thu hồi cấp giấy phép theo quy định.
Đồng thời thực hiện giám sát chặt chẽ các đơn vị đã bị thu hồi giấy phép.
Nhằm đảm bảo an toàn và hạn chế thấp nhất các vụ cháy nổ xảy ra trong mùa hanh khô.
Dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân 2022, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở, cơ quan doanh nghiệp, đơn vị trên địa bàn có nguy cơ cháy nổ cao.
Qua đó tuyên truyền kiến thức về phòng cháy chữa cháy, chấn chỉnh nhắc nhở và xử lý nghiêm các vi phạm có thể dẫn đến cháy nổ.
Phổ biến kiến thức phòng cháy chữa cháy trong sử dụng điện, ga, thắp hương thờ cúng.
Khuyến cáo bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các hộ gia đình, phổ biến kỹ năng sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đây là những hoạt động thường xuyên của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên trong những ngày cận Tết Nguyên đán.
Ngoài ra, công an tỉnh cũng thường xuyên kiểm tra, tập trung vào các chuyên đề an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chợ, siêu thị.
Trung tâm thương mại, kho hàng hóa, đặc biệt là các hộ gia đình có nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Quá trình kiểm tra sẽ kiến nghị khắc phục các tồn tại, hạn chế, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Qua đó, nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy của cơ sở, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp đã có sự thay đổi tích cực. Chúng tôi thứ nhất là kiểm tra lại toàn bộ các cái trang bị về phương tiện để phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy. Nếu những thiết bị dụng cụ.
Hư hỏng, hết hạn sử dụng, chúng tôi trang bị mới, bổ sung để đáp ứng được công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời kiểm tra các hệ thống cung cấp nước, cung cấp điện để đảm bảo cho cái việc phục vụ nhân dân cũng như là đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh hình thức tuyên truyền lưu động bằng xe chữa cháy trên các tuyến đường, tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Phát tờ rơi hướng dẫn bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Công an các đơn vị địa phương cũng đã tích cực triển khai ứng dụng số trong công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Như hướng dẫn người dân cài ứng dụng báo cháy 114, sử dụng các nhóm trên mạng xã hội.
Hộ gia đình và quần chúng nhân dân hãy nêu cao tinh thần cảnh giác về ý thức chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Không lơ là chủ quan để mất an toàn phòng cháy cháy.
Ngày Tết đã đến, trong nỗi lo toan tất bật chuẩn bị đón xuân.
Rất cần mỗi cơ quan đơn vị, doanh nghiệp và người dân quan tâm hơn nữa tới các biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nâng cao ý thức trách nhiệm, kiến thức phòng cháy chữa cháy, chủ động loại bỏ những nguyên nhân có thể gây ra cháy nổ.
Có như vậy, mùa xuân mới thực sự đến trong ấm áp yên lành.